Màu đen có sọc kẻ màu trắng ở giữa. Cơ quan công an đề nghị nếu cá nhân tổ chức nào xác định được nghi phạm có đặc điểm nhận dạng như trên, khẩn trương thông báo cho công an huyện Quỳnh Lưu hoặc cơ quan cảnh sát điều tra công an Nghệ An. Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 10 tháng 7, chị Trần Thị Phượng, 37 tuổi, trú xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, nhân viên công ty cây xăng đang ngủ tại cửa hàng xăng dầu Quỳnh Giang, bất ngờ bị một người đàn ông dùng hung khí tấn công.
Gây án xong, nghi phạm rời khỏi hiện trường. Người dân đưa nạn nhân vào bệnh viện gần đó cấp cứu nhưng sau đó đã tử vong.
Toàn bộ hình ảnh về nghi phạm được camera tại cửa hàng xăng dầu ghi lại.